Đến hẹn lại lên, hàng năm cứ gần đến ngày cúng ông Công ông Táo 23 tháng Chạp.
Làng nghề nuôi cá chép đỏ thủy trầm lại tấp nập cảnh mua bán, vận chuyển cá.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thời điểm này, lượng thương lái đến mua chưa nhiều.
Người dân cũng cảm thấy lo lắng khi giá cá có chiều hướng giảm.
Các hộ nuôi cá cho biết nguyên nhân giá cá giảm do các hộ nuôi tăng đàn.
Bên cạnh đó có nguyên nhân các xã xung quanh làng nghề và cả địa phương khác.
Như huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc đã nắm bắt được cách thức nuôi cá và được đầu tư.
Nên lượng cá cung ứng là rất lớn dẫn đến dư thừa.
Năm nay thì tại thời điểm này so với năm ngoái thì thị trường như vậy là cũng chưa được nhộn nhịp lắm.
Đồng thời như vậy là giá thì năm ngoái thì thực ra mà nói các đầu mối tại chợ cá.
Thì có thể bán 150.000, 170.000 một cân.
Thế nhưng mà giá của tại làng thì như vậy là có thể 100 và 120.
Nhưng năm nay có thể như vậy là có thể giá chững trầm hơn một chút nữa.
Khoảng độ mỗi cân giảm khoảng độ 10-20 nghìn một cân.
Cá năm nay thì không bằng năm ngoái.
Như năm ngoái thì như thời điểm này thì coi là các xe ô tô các khách lái về là lấy là nhiều.
Nhưng năm nay coi là chỉ độ vài ba xe thôi.
Mà so giá như năm ngoái là được 80.000, 90.000, nhưng năm nay chỉ được 5, 6, 70.000 thôi. Đấy.
Nhưng mà thôi thì chúng tôi làm nghề cá đỏ thì vẫn là vô tư thôi.
Năm nào vẫn phải thả.
Theo nhận định, sản lượng cá chép đỏ.
Năm nay của làng Thụy Trầm đạt khoảng 50 tấn, tăng vài tấn so với năm trước.
Người dân cho biết họ vẫn rất lạc quan vì còn 2 ngày nữa mới đến ngày đưa ông Táo về trời.
Nên giá chắc chắn sẽ lại tăng vì cá chép đỏ Thụy Trầm từ lâu nay đã rất nổi tiếng.
Ở thị trường miền Bắc về chất lượng và hình thức.